Sáng nay, ngành tư pháp đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5 giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống của ngành, đồng thời đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Tham dự đại hội có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Phát biểu tại đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi nhận và biểu dương những thành tích.
và đóng góp của ngành tư pháp đã đạt được trong 75 năm qua.
Đồng thời nhấn mạnh, một trong những nhiệm vụ quan trọng, cấp bách đặt ra hiện nay.
Là việc xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Với bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả và một hệ thống pháp luật đồng bộ, dân chủ và tiến bộ.
Vì vậy, qua đại hội này, Chủ tịch đề nghị ngành tư pháp cần phân tích sâu sắc hơn nữa.
Để tìm ra các giải pháp đưa công tác thi đua khen thưởng trong toàn ngành tiếp tục đạt kết quả cao hơn.
Bộ Tư pháp cần phối hợp chặt chẽ với các bộ.
Ngành, các cơ quan của Quốc hội để nâng cao hơn nữa chất lượng và tính dự báo của các dự án luật.
Pháp lệnh, nghị quyết trình Quốc hội, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tiếp tục thể chế hóa các nghị quyết của Đảng, nhất là văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13.
Sắp tới, kịp thời phát hiện, đề xuất giải pháp xử lý những quy định mâu thuẫn.
Chồng chéo, bất cập hoặc không phù hợp với thực tiễn, gây khó khăn, kìm hãm sự phát triển của đất nước.
Bảo đảm tính thượng tôn.
Nghiêm minh của pháp luật, để pháp luật thực sự trở thành chuẩn mực ứng xử trong các cơ quan nhà nước.
Trong xã hội và người dân.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao huân chương lao động hạng nhất cho đại diện lãnh đạo Bộ Tư pháp.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu trao huân chương lao động cho các cá nhân, tập thể.
Đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn mười.